Từ khi mở cửa cho học sinh đi học tại trường sau kỳ nghỉ Tết, Đắk Lắk ghi nhận gần 500 học sinh, giáo viên mắc COVID-19.
Đây là địa phương có tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp từ đầu năm học đến trước Tết rất thấp so với cả nước, khiến ngành giáo dục lo lắng chất lượng dạy học.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk, từ ngày 7 đến 16 tháng 2, toàn ngành có 374 học sinh, học viên mắc COVID-19 và 71 cán bộ, giáo viên, nhân viên trường học là F0.
Để tránh xảy ra tình trạng lúng túng khi xử lý F0 tại trường, Sở Y tế đã phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo tổ chức lớp tập huấn về công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các trường học và hướng xử lý khoanh vùng đối với các học sinh trường học khi phát hiện có người mắc COVID-19.
Hiện Đắk Lắk đã có 100%
Cán bộ, giáo viên, nhân viên được tiêm vaccine hai mũi, trong đó có 32,91% được tiêm mũi ba.
Đối với học sinh, đến nay có trên 156.000 học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên được tiêm vaccine mũi 1, chiếm tỷ lệ 83,06%, và 127.000 học sinh được tiêm vaccine mũi 2, chiếm tỷ lệ 67,62% và 250 học sinh được tiêm mũi 3.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk, hiện tất cả các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh đã cho toàn bộ trẻ mầm non và học sinh phổ thông đến.
Các trường cũng chủ động phương án dạy học từ trực tiếp sang gián tiếp và ngược lại khi theo dõi tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Tuy vậy, so với nhiều tỉnh thành trên cả nước, tỷ lệ học sinh tỉnh Đắk Lắk được đi học trực tiếp từ đầu năm học đến trước Tết rất thấp.
Đơn cử như thành phố Buôn Ma Thuột, học sinh cấp 1 và cấp 2 hầu như mới đi học trực tiếp từ sau Tết Nguyên đán.
Mỗi đơn vị xây dựng phương án dạy học tham mưu cho chính quyền địa phương dưới sự chỉ đạo của ngành giáo dục.
Các trường căn cứ vào bộ tiêu chí để thường xuyên đánh giá mức độ an toàn trong trường học, từ đó triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Chủ động linh hoạt trong triển khai thực hiện chương trình học kỳ 2 năm học 2021-2022 trong điều kiện ứng phó với dịch bệnh, tuyệt đối không lơ là chủ quan trong phòng chống dịch.
Hiện Đắk Lắc có hơn 20.000 ca mắc COVID-19 tích lũy.
Trong đó, những ngày gần đây, tỉnh này ghi nhận số ca bệnh tăng vọt như trong ngày 18 tháng 2 có 605 người F0.
Đắk Lắk đang lên kế hoạch triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.